Đoàn kiểm tra theo quyết định số 1150 của Bộ Chính trị do đồng chí Nguyễn Phước Lộc, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn, vừa làm việc với Đảng bộ Công an tỉnh Nghệ An và Ban Thường vụ thị xã Cửa Lò.
Chiều ngày 7 tháng 8, làm việc tại Đảng bộ Công an tỉnh Nghệ An, đoàn kiểm tra đã được nghe báo cáo về kết quả lãnh đạo, chỉ đạo, quán triệt, thực hiện nghị quyết số 26 về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp và nghị quyết số 18 về sắp xếp bộ máy chính trị tinh gọn.
Bên cạnh những kết quả đạt được, công tác thu hút người tài vào lực lượng công an Nghệ An còn chưa được như mong muốn. Nhiều lĩnh vực rất cần nhưng ít người dự tuyển như bác sĩ pháp y, kiến trúc sư, tin học.
Đoàn kiểm tra yêu cầu thời gian tới, Đảng ủy Công an tỉnh Nghệ An cần lồng ghép thực hiện nghị quyết số 26 và nghị quyết số 18 với các văn bản khác của Đảng ủy Công an Trung ương cũng như của tỉnh ủy. Trước đó, đoàn kiểm tra đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thị ủy Cửa Lò.